Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ, trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam.
Ông Bruno Angelet đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao những đóng góp tích cực và hiệu quả của đại sứ trong việc tăng cường.
Làm sâu sắc thêm quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và EU.
Tiêu biểu là việc hai bên đã ký kết chính thức Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA vào tháng 6 vừa qua.
Kim ngạch thương mại song phương đạt hơn 56 tỷ đô la Mỹ vào năm 2018.
Các công ty châu Âu đã có hơn 2 dự án đầu tư tại Việt Nam, trị giá khoảng 25 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng tin tưởng dù đảm nhiệm chức trách nào, đại sứ vẫn luôn là người bạn tốt.
Ủng hộ Việt Nam và tiếp tục vun đắp tình hữu nghị và hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và EU.
Đồng thời mong rằng người kế nhiệm đại sứ Bruno Angeles sẽ phát huy những thành tiệu.
Trong nhiệm kỳ vừa qua của đại sứ, huy động hơn nữa tiềm năng, sáng kiến hợp tác của hai bên.
Là tươi đẹp nhất trong sự nghiệp ngoại giao của mình.
Đánh giá cao sự cởi mở của các nhà lãnh đạo Việt Nam, đại sứ cho rằng.
Thời gian tới, hai bên cùng tập trung thúc đẩy các chương trình, khuôn khổ hợp tác đã ký kết.
Eu mong muốn hợp tác với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực, không chỉ kinh tế thương mại.
Mà cả hỗ trợ chiến lược hội nhập quốc tế của Việt Nam.